Kẽm rất quan trọng trong phòng ngừa bệnh đường hô hấp và bệnh tật nói chung.
Kẽm đã được đưa vào trong nhiều phác đồ điều trị COVID-19 trên thế giới.
Vào năm 2020, Tổng thống Mỹ Donald Trump mắc COVID-19, trong phác đồ điều trị cũng có sử dụng kẽm.
Để tìm hiểu lý do cũng như được tư vấn cách bổ sung kẽm.
Hãy cùng lắng nghe tư vấn của tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Hải, Giám đốc Bệnh viện Phổi tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở Việt Nam, Bộ Y tế có quyết định số 4109 QĐ-BIT ngày 26 tháng 8 năm 2021.
Về việc ban hành hướng dẫn tạm thời danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Và trong nhóm thuốc hỗ trợ nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng có đề cập đến kẽm.
Kẽm có tác dụng gì trong điều trị COVID-19?
Câu trả lời là do kẽm giúp tăng miễn dịch cơ thể, tăng sức đề kháng cơ thể.
Có thể giúp phòng và điều trị bệnh lý hô hấp nói chung.
Trong đó có bệnh covid mười chín, nhất là ở người cao tuổi.
Mặc dù kẽm có nhiều chức năng khác nhau trong cơ thể.
Nhưng giảm kẽm có thể là nhân tố chính trong sự suy giảm chức năng miễn dịch liên quan đến tuổi tác.
Kẽm cần thiết cho quá trình tổng hợp DNA và tăng sinh tế bào.
Vì lý do này, các tế bào tăng sinh mạnh như các tế bào miễn dịch phụ thuộc vào nguồn cung cấp kẽm đầy đủ.
Các loại tế bào miễn dịch khác nhau như đại thực bào, bạch cầu trung tính.
Tế bào T và tế bào B nếu thiếu kẽm sẽ bị suy giảm.
Duy trì nồng độ kẽm có thể là chìa khóa để sống một cuộc sống lâu dài.
Khỏe mạnh hơn bằng cách tối ưu hóa chức năng của hệ thống miễn dịch của bạn.
Kẽm kết hợp với chế độ dinh dưỡng hợp lý giúp làm chậm quá trình lão hóa.
Và giảm nguy cơ viêm phổi cũng như các bệnh nhiễm trùng đe dọa tính mạng khác.
Vai trò của kẽm trong sức khỏe nói chung và bệnh lý hô hấp nói riêng như thế nào?
Nghiên cứu cho thấy nồng độ kẽm thấp có thể đe dọa hệ miễn dịch của bạn.
Chúng ta càng lớn tuổi, hệ miễn dịch của chúng ta càng dễ bị suy yếu hơn.
Có thể dẫn đến các dối loạn nghiêm trọng về sức khỏe, thậm chí có thể gây tử vong.
Chức năng miễn dịch suy giảm làm tăng tính nhạy cảm với viêm phổi và cúm.
Tạo nguy cơ phát triển các bệnh lây nhiễm hô hấp, bệnh tự miễn và ung thư.
Một số nghiên cứu đã tìm thấy người lớn tuổi có nguy cơ bị thiếu kẽm.
Chẳng hạn, ở Hoa Kỳ, dưới 50% người cao tuổi đảm bảo tiêu thụ đủ kẽm.
Vấn đề là do tuổi tác có thể làm giảm hiệu suất hấp thu kẽm từ chế độ ăn uống.
Nghiên cứu cũng cho thấy rằng việc duy trì nồng độ kẽm đầy đủ có tầm quan trọng đặc biệt.
Trong việc ngăn ngừa viêm phổi, nhất là với người cao tuổi.
Trong một nghiên cứu ở người cao tuổi tại cơ sở điều dưỡng.
Những người có nồng độ kẽm huyết thanh bình thường có tỷ lệ viêm phổi thấp hơn.
So với những người có nồng độ kẽm huyết thanh thấp.
Các nghiên cứu liên quan đến người cao tuổi cho thấy bổ sung kẽm giúp cải thiện.
Chức năng của hệ miễn dịch và tăng đề kháng với bệnh nhiễm trùng.
Trong một nghiên cứu ở người lớn tuổi từ 55 đến 87 tuổi.
Có nồng độ kẽm huyết tương thấp hơn và stress oxy hóa cao hơn.
Và các dấu hiệu viêm so với người lớn tuổi khác.
Nửa số người lớn tuổi trong nhóm nghiên cứu uống bổ sung kẽm trong 12 tháng.
Và nửa còn lại dùng giả dược.
Kết quả cho thấy tỷ lệ nhiễm trùng đường hô hấp, dấu hiệu viêm và stress oxy hóa.
Thấp hơn ở nhóm dùng kẽm so với nhóm giả dược.
Một nghiên cứu năm 2016 đăng trên tạp chí Dinh dưỡng lâm sàng của Mỹ.
Đã cho những người trong nhóm nghiên cứu bị thiếu kẽm bổ sung kẽm hoặc giả dược hàng ngày.
Sau 3 tháng, nhóm bổ sung kẽm tăng lượng kẽm trong huyết tương.
Và tăng số lượng tế bào lympho T, loại tế bào lympho có vai trò trung tâm trong miễn dịch cơ thể.
Đối với những người không có một chế độ ăn uống tối ưu để tăng cường chức năng miễn dịch.
Miễn dịch bắt đầu giảm dần ở độ tuổi từ 60 đến 65.
Nhưng ngay cả những người đang ăn một chế độ ăn uống thích hợp cũng có thể cần bổ sung thêm kẽm.
Nhu cầu kẽm được ước tính cao hơn khoảng 50% đối với những người theo một chế độ ăn hoàn toàn dựa trên thực vật.
Do giảm tính khả dụng sinh học từ thực phẩm thực vật.
Phytate là một hợp chất chống oxy hóa được tìm thấy trong ngũ cốc nguyên hạt.
Các loại đậu, quả hạch và hạt ngăn cản sự hấp thu của một số khoáng chất bao gồm kẽm.
Ngoài ra, các khoáng chất khác như sắt và canxi can thiệp vào sự hấp thu của kẽm.
Đồng cũng cạnh tranh với kẽm để liên kết các protein bên trong các tế bào của cơ thể.
Vậy nguồn bổ sung kẽm có từ đâu?
Hàu, một con hàu cỡ vừa chứa đến 5,3 mg kẽm.
Tôm hùm và cua vô cùng giàu kẽm.
Một số loại cá như cá hồi, cá bơn cũng có kẽm nhưng ít hơn.
Hạt bí ngô, một cốc chứa 6,6 mg kẽm.
Thịt bò 100 g chứa 4,5 mg kẽm.
Bột cacao 500 g chứa 1,9 mg kẽm.
Hạt điều 500 g chứa 1,6 mg kẽm.
Kefir hoặc sữa chua, một cốc chứa 1,4 mg kẽm.
Nấm, một chén chứa 1,4 mg kẽm.
Rau bina, một cốc chứa 1,4 mg kẽm.
Có nhiều viên kẽm bổ sung trên thị trường hiện nay, có cả viên kẽm cho người lớn và trẻ em.
Bạn có thể xin tư vấn của bác sĩ trước khi dùng, tùy vào bệnh lý, tình trạng sức khỏe cụ thể của bạn.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nhu cầu kẽm cơ thể như sau.
Dưới 6 tháng tuổi, tốt nhất tận dụng từ sữa mẹ.
Trẻ sơ sinh từ 0 đến 6 tháng tuổi 2 mg một ngày.
Trẻ sơ sinh từ 7 đến 11 tháng tuổi 3 mg một ngày.
Trẻ em 1 đến 3 tuổi 3 mg một ngày.
Trẻ em từ 4 đến 8 tuổi 5 mg.
Một ngày. Trẻ em từ 9 đến 13 tuổi cần 8 mg kẽm mỗi ngày.
Nam 14 tuổi trở lên cần 11 mg một ngày.
Nữ 14 đến 18 tuổi cần 9 mg kẽm một ngày.
Nữ 19 tuổi trở lên cần 8 mg kẽm một ngày.
Phụ nữ mang thai từ 18 tuổi trở lên 11 đến 12 mg một ngày.
Tuy nhiên, theo dược sĩ Nguyễn Vũ Nguyệt Minh, bổ sung kẽm nếu không đúng cách dễ gây ngộ độc.
Trong mùa dịch, nhiều người đã tăng cường bổ sung vitamin và khoáng chất để tăng cường sức khỏe.
Theo thông tư số 43 năm 2014 của Bộ Y tế, ngưỡng dung nạp kẽm tối đa đối với người trưởng thành là 40 mg mỗi ngày.
Kẽm an toàn khi bổ sung bằng đường uống với lượng không quá 40 mg một ngày.
Liều cao hơn ngưỡng dung nạp chỉ được dùng trong thời gian ngắn và có chỉ định của bác sĩ.
Khi bổ sung kẽm vượt quá ngưỡng dung nạp 40 mg mỗi ngày trong thời gian dài.
Có thể gây ra tình trạng ngộ độc kẽm với các biểu hiện như ho, ớn lạnh, sốt, buồn nôn, nôn, khó thở.
Giảm hấp thu đồng gây thiếu máu nội bào, rối loạn tiêu hóa, rối loạn phản ứng miễn dịch do suy giảm chức năng tế bào T.
Vậy phải làm gì khi sử dụng kẽm quá liều?
Nếu một người nghi ngờ sử dụng quá liều kẽm, trước tiên cần dừng việc bổ sung kẽm.
Nếu những dấu hiệu nhẹ, người bệnh có thể uống một ly sữa tươi.
Canxi và phốt pho trong sữa sẽ liên kết với kẽm dư thừa trong đường tiêu hóa.
Tạo ra các chelate và đào thải, ngăn ngừa cơ thể tiếp tục hấp thu kẽm.
Nếu tình trạng ngộ độc quá mức do bổ sung lượng kẽm lớn trong thời gian dài.
Người bệnh cần đến cơ sở y tế để được bác sĩ thăm khám và điều trị thích hợp.
Kẽm hay các vi chất khác dù rất quan trọng đối với cơ thể.
Tuy nhiên, nếu sử dụng không đúng cách, hoàn toàn có thể trở thành con dao hai lưỡi, gây tổn thương sức khỏe của chúng ta.
Vì vậy, trước khi sử dụng bất kỳ một sản phẩm thuốc hay thực phẩm chức năng nào.
Mọi người cần đọc kỹ hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Tham khảo tư vấn của những người có chuyên môn để đảm bảo hiệu quả và an toàn cho chính mình.
Bổ sung kẽm như thế nào là đúng cách?
Thạc sĩ bác sĩ Lê Thị Hải cho biết.
Muốn bổ sung kẽm, bạn có thể mua các loại thực phẩm bổ sung.
Nhiều sản phẩm thực phẩm chức năng chứa các dạng muối kẽm như kẽm gluconate, kẽm sulfat, kẽm acetat.
Cũng là nguồn bổ sung kẽm tốt cho cơ thể.
Trong đó, kẽm gluconat là loại kẽm hữu cơ phổ biến trong các thực phẩm bổ sung hiện nay bạn nên sử dụng.
Lượng nên tham khảo ý kiến của bác sĩ cho từng đối tượng cụ thể.
Nên uống kẽm chung với vitamin C sẽ tăng khả năng hấp thu kẽm.
Vitamin C cũng tăng cường sức đề kháng, thúc đẩy sự tăng trưởng và phát triển cơ thể.
Không uống kẽm cùng với sắt và canxi do cạnh tranh với nhau tại các thụ thể.
Làm giảm tỷ lệ hấp thu kẽm trong cơ thể.
Không nên uống kẽm lúc đói vì gây kích ứng dạ dày.
Nên uống sau bữa ăn khoảng 2 giờ.
Nên uống vào buổi tối trước khi đi ngủ để tránh gây nôn.
Vì kẽm là kim loại rất dễ gây kích ứng niêm mạc dạ dày.
Với người bị đau dạ dày, có thể uống cùng bữa ăn.
Với trẻ nhỏ nên dùng kẽm dạng cốm hoặc siro.
Có thể trộn vào thức ăn nếu trẻ hay nôn.
Nhưng không nên trộn vào sữa vì sữa giàu canxi, ức chế hấp thụ kẽm.
Ngoài việc dùng thực phẩm bổ sung hoặc thuốc có chứa kẽm.
Cần có chế độ ăn đa dạng thực phẩm với những thức ăn giàu kẽm.
Các loại hải sản, hầu, tôm, cua, ghẹ.
Các loại thịt có màu đỏ như thịt dê, thịt bò, lòng đỏ trứng, thịt gà.
Các loại đậu, đỗ, ngũ cốc nguyên cám.
Tăng cường sử dụng các thực phẩm có nhiều vitamin C như.
Rau quả, hoa quả, mầm giá đỗ, dưa chua.
Vì các thực phẩm này giàu vitamin C giúp làm tăng hấp thu kẽm từ thức ăn.
Không dự trữ lâu dài trong cơ thể.
Do vậy cần đảm bảo có đủ kẽm trong chế độ ăn hàng ngày.
Hoặc bổ sung từ thực phẩm chức năng và thuốc.